Vậy cần một cơ chế giám sát, kiểm tra và thanh tra như thế nào để các chỉ đạo được thực hiện một cách thống nhất và thực chất?
Sau đây sẽ tiếp tục là những phân tích từ vị khách mời. Cơ chế giám sát theo tôi ở đây là Bộ Giao thông và thống nhất với Bộ Tài chính một cái cơ chế về vấn đề là giá cả. Như tôi vừa nói đấy, là có thể có một cái khung giá đối với ô tô, khung giá khác, đối với hàng không khung.

Thời gian qua đã gặp không ít những phiền phức và bức xúc trước tình trạng chậm hủy chuyến của một số hãng hàng không. Các hãng hàng không cần phải thực hiện nghĩa vụ và trách nhiệm như thế nào đối với hành khách trong trường hợp này để đảm bảo tuân thủ quy định?